Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can để điều tra về tội cho vay lãi nặng ở các tiệm cầm đồ.
Thời gian qua, Công an thị xã Thái Hòa đã kiểm tra 40 tiệm cầm đồ trên địa bàn, phát hiện nhiều tiệm cầm đồ cho vay nặng lãi trái quy định của pháp luật với số tiền cho mỗi tháng lên tới 10 tỷ đồng, thu lợi bất chính 1 tỷ đồng.
Công an thị xã Thái Hòa đã bắt giữ và khởi tố 4 đối tượng gồm Phan Hải Dương sinh năm 1993, Trần Mạnh Hiệp sinh năm 1995, Trần Xuân Hùng sinh năm 1987 và Nguyễn Văn Nghĩa sinh năm 1979 đều trú tại thị xã Thái Hòa, đồng thời xử lý hành chính 20 đối tượng liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đang mở rộng điều tra, làm rõ vụ án.